Ngay sau khi có quyết định về việc phân vùng để kiểm soát dịch bệnh, sáng nay Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với các sở ngành.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, xã, phường tổ chức triển khai thêm 39 chốt trực, gồm 21 chốt trực cấp thành phố.
Chốt cấp quận huyện và 9 chốt cấp xã phường tại các tuyến đường ra vào vùng 1 là vùng đỏ.
Tương đương với mật độ giao thông cao, trung bình và thấp.
Đáng chú ý, ngay trong ngày đầu tiên lập chốt phân vùng, tình trạng vi phạm liên quan đến giấy đi đường vẫn tiếp tục diễn ra.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chốt kiểm soát số 9 lối lên cầu Trương Dương, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong 21 chốt phân vùng khu vực nội đô thành phố đã được triển khai ngay trong ngày hôm nay.
Mặc dù có đầy đủ giấy đi đường nhưng người đàn ông này lại đang đi sai địa chỉ giấy được cấp.
Đây cũng là một trong không ít trường hợp mà lực lượng chức năng phát hiện vi phạm liên quan đến giấy đi đường.
Chú cấp cho chú là hiện đang cái mục đích tham gia giao thông là chủ yếu là đi làm này, hiện đang trên đường di chuyển từ nhà đến nơi làm việc hoặc ngược lại để thực hiện nhé.
Để thực hiện mình đến từ nhà đến cơ quan thôi.
Bây giờ mình đi lên đây là thứ nhất là sai đúng đường rồi.
Thực ra cái này là công ty chỉ giao cho tôi là đi chở hàng hỗ trợ cho nhân viên trong thời gian dịch.
Theo ghi nhận thực tế tại một số chốt phân vùng, lượng phương tiện tăng hơn so với ngày nghỉ lễ vừa qua.
Tại những chốt này, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục kiểm tra giấy đi.
Đường mẫu cũ đã được cấp trong thời gian qua.
Đáng chú ý, để kiểm soát chặt chẽ các phương tiện, các chốt nội đô đều được bố trí cả hai chiều, đầu ra và đầu vào.
Chốt cứng tại đây là chốt tại một vị trí phân tách giữa các vùng để kiểm tra các phương tiện ra và vào từng vùng.
Nghĩa là từ vùng 3, vùng 2 muốn di chuyển vào vùng 1 thì phải qua các chốt cứng này để mà tôi kiểm tra tại đấy.
Nếu đủ điều kiện tham gia giao thông vào thì chúng tôi sẽ cho qua.
Còn nếu trường hợp mà không đủ thì sẽ buộc phải quay đầu.
Và nếu sai thì sẽ bị phạt.
Ngoài việc kiểm tra cũng như là xử lý vi phạm những liên quan đến giấy đi đường.
Thì trong ngày hôm nay các lực lượng chức năng sẽ tập trung là tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Về việc thực hiện chỉ thị mới của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong cái thời gian mà thành phố vẫn thực hiện giãn cách này thì tổ công tác vẫn tuyên truyền phổ biến.
Để cho người dân nắm được các quy định đến hết giãn cách theo chỉ thị.
Tướng Chính phủ và cái chỉ thị 17 của thành phố.
Sau sẽ thực hiện theo chỉ thị 20 về phân vùng phòng chống dịch bệnh.
Vẫn tổ công tác sẽ tuyên truyền cho người dân nắm được thứ nhất là về các phân vùng 1, vùng 2, vùng 3 để người dân nắm vững.
Theo cơ quan chức năng, 21 chốt loại 1 của thành phố đặt tại vị trí có mật độ giao thông cao.
Do Công an thành phố Hà Nội chủ trì thực hiện.
Cùng phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Bộ Tư lệnh Thủ đô và Sở Y tế trực 24 trên 24 giờ, chia làm 4 ca trực, mỗi ca 6 tiếng.
Các chốt còn lại sẽ do Ủy ban nhân dân quận, huyện chủ trì.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần chú ý lộ trình đi lại.
Đồng thời, việc kiểm tra giấy đi đường theo mẫu mới phân vùng áp dụng quy định chỉ thị 20 của thành phố Hà Nội.
Bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày 6 tháng 9.